Huy động vốn đầu tư và kinh doanh là hoạt động thường xuyên và bình thường của các doanh nghiệp, được pháp luật công nhận và bảo hộ.
Tuy nhiên hiện nay thì nhiều đối tượng đã lợi dụng để lừa đảo dưới hình thức là huy động vốn đa cấp.
Với những chiêu trò biến tướng, lời mời chào hấp dẫn bởi lợi nhuận cao bất thường.
Những sàn giao dịch hay là ứng dụng đầu tư online lừa đảo đã đẩy không ít người dân xuống vực thẳm.
Trong khi đó thì việc phát hiện xử lý các đối tượng lừa đảo theo hình thức này hiện nay còn gặp rất nhiều khó khăn. Chỉ cần đặt lệnh, làm theo hướng dẫn là có thể thắng lớn.
Thắng, ngồi không tiền cũng về, cam kết lợi nhuận khủng từ 20 đến 30% một tháng. Rất nhiều lời mời hấp dẫn được các đối tượng đưa ra để mời gọi người tham gia đầu tư tài chính. Miếng phó mát cho không chỉ có thể ở trên đầu chuột. Nghĩa là anh không thể mà có được một cái khoản lợi nhuận mà anh không có sự đầu tư hoặc là không có những cái công sức trong cái quá trình tham gia đầu tư đó.
Bản thân những người mà tham gia đó cũng có những sự hạn chế nhất định.
Là một sự ảo tưởng tự mặc định, tự huyễn hoặc mình về những lợi nhuận, lợi ích.
Và những sự tưởng tượng về những người khác chậm chân hơn mình hoặc là mình khôn hơn người khác.
Để mà kiếm lời từ những cái hoạt động mà họ biết chắc chắn đó chỉ là hoạt động đầu cơ.
Các đối tượng lừa đảo thường tự nhận mình là chuyên gia, người dẫn đường, người tiên phong, người truyền cảm hứng. Họ thường xuyên đánh bóng hình ảnh của mình trên mạng xã hội, có thu nhập cao thông qua các sàn giao dịch ảo. Từ đó,
Những người này lôi kéo các nhà đầu tư tham gia kinh doanh.
Phương thức đa cấp trái phép để huy động vốn, chiếm đoạt tài sản.
người chuyên cảm hứng

Kiểm tra, thanh tra, kiểm soát và xử lý.
Đấy là chưa kể có thể có những sự thiếu hợp tác giữa những nạn nhân với các quan chức năng.
Do đó là cũng thiếu những cái bằng chứng để mà tổ chức những điều tra hoặc là ngăn chặn cảnh báo sớm hoặc là tổ chức để truy bắt.
Đầu tiên xin được cảm ơn Thiếu tướng Bùi Trọng Thế đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa đồng chí, hiện các mô hình đầu tư tài chính đa cấp đang thu hút một lượng lớn nhà đầu tư Việt Nam bỏ tiền thật đầu tư và nhận về lãi ảo.
Vậy đầu tư tài chính đa cấp là gì và tác động rủi ro của hình thức đầu tư này như thế nào, thưa đồng chí?
Trong thời gian vừa qua, hoạt động bán hàng đa cấp thông qua các hình thức sàn giao dịch, đầu tư tài chính tiền ảo.
Tài sản ảo trên cả nước diễn biến hết sức phức tạp.
Nhiều tổ chức, cá nhân đã lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người dân.
Để tổ chức các loại hình kinh doanh, bán hàng đa cấp trá hình, huy động tiền từ người dân, gây dư luận xấu trong xã hội.
Thực tiễn, các công ty có mô hình phát triển mạng lưới người tham gia theo hình thức kim tự tháp.
Bất cứ ai cũng có thể mua cổ phần để trở thành nhà đầu tư, kể cả trẻ em.
Khi tham gia vào các hệ thống nhà đầu tư được cấp một tài khoản để đăng nhập website.
Sau đó chuyển tiền vào hệ thống.
Thông qua các phương thức thanh toán qua thẻ Visa, Mastercard hoặc tiền đầu tư, nhà đầu tư được hưởng cổ tức hàng tháng theo số lượng cổ phần sở hữu.
Ngoài ra, được hưởng hoa hồng khi giới thiệu người đầu tư mới tham gia vào hệ thống.
Tùy thuộc vào cấp bậc nhà đầu tư đạt được để nhận mức hoa hồng.
khi giới thiệu người tham gia cấp dưới cấp bậc càng cao thì tiền lẻ hoa hồng
Cấp bậc càng cao thì tỷ lệ hoa hồng.
Khi được giới thiệu càng lớn. Một số doanh nghiệp thường tổ chức hội thảo, tổ chức sự kiện mời người thân có địa vị xã hội đến dự.
Vinh danh những người thành công nhờ tham gia bán hàng đa cấp, đăng tải thông tin nhiều hình thức khuyến mãi.
Tặng các tour du lịch nước ngoài, tặng thưởng tiền vật, hiện vật có giá trị để tuyên truyền, thúc đẩy tính vụ lợi của người tham gia nhằm phát triển hệ thống.
Có những khó khăn nào trong công tác phát hiện, xử lý hoạt động huy động vốn đa cấp tài chính trái pháp luật hiện nay, thưa đồng chí?
Hiện nay các đối tượng thường thông qua các cái trang website, Zalo, Facebook, vân vân để giới thiệu rồi quảng cáo các cái dự án hoặc tiếp xúc gặp gỡ riêng để đầu tư việc giao dịch.
Chủ yếu qua các cái cá nhân với nhau và thông qua các cái trang web của nước ngoài, rồi những cái địa chỉ công ty.
Trụ sở, địa chỉ IP, máy chủ đặt tại nước ngoài, người đầu tư khi bị lừa không có đủ bằng chứng, tài liệu chứng minh, vân vân, dẫn đến là cái việc xác minh, xử lý gặp rất nhiều khó khăn.
Để người dân tránh cảnh mất trắng tiền, đồng chí có lời khuyên nào đối với người dân và các nhà đầu tư ạ?
Hoạt động kinh doanh theo phương thức đa cấp là hoạt động kinh doanh được pháp luật thừa nhận.
Cần phải được đăng ký theo quy định.
Tuy nhiên, khi người dân có ý định tham gia vào hoạt động kinh doanh theo hình thức đa cấp.
Cần cảnh giác trước các thông tin được đưa ra liên quan đến hàng hóa, công dụng của các sản phẩm.
Lợi dụng khi đầu tư cũng như các khoản hoa hồng, tiền thưởng chi trả do các doanh nghiệp đưa ra.
Cần tìm hiểu kỹ thông tin về các doanh nghiệp.
Trước khi tham gia, đặc biệt lưu ý những cảnh báo của các bộ ngành được đăng tải công khai trên các website chính thống.
Những cảnh báo của Bộ Công Thương về các công ty hoạt động không phép.
Khi tham gia, người dân cần ký và lưu giữ hợp đồng văn bản với doanh nghiệp bán hàng đa cấp.
Xác định rõ đối tượng giao dịch với mình.
Để tránh việc các doanh nghiệp này thoái thác hoặc không thừa nhận các cái giao dịch khi có tranh chấp.
Kịp thời cung cấp dấu hiệu vi phạm pháp luật của các doanh nghiệp bán hàng đa cấp cho cơ quan có thẩm quyền.
và xin cảm ơn đồng chí với những chia sẻ vừa rồi